Tối ngày 20 tháng 5 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa, Báo Nhân dân, Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Khánh Hòa đã khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc Báo Nhân dân lần thứ 37, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2000.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2019 thu hút 148 vận động viên thuộc 14 đoàn của các tỉnh, thành phố và ngành.
Trong đó có 37 vận động viên cấp kiện tướng, 58 vận động viên cấp 1 tham dự. Các vận động viên tranh tài tại thành phố biển Nha Trang để giành 28 huy chương ở 7 nội dung thi đấu.
Từ kết quả này, ngành thể thao sẽ lựa chọn ra những tay vợt hàng đầu tham dự SEA Games 30 vào cuối năm nay.
Tại Philippines và một số giải quốc tế trong năm hai nghìn hai mươi.
Được tổ chức hàng năm, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được giới chuyên môn đánh giá là giải có quy mô lớn, uy tín nhất của làng bóng bàn Việt Nam.
Ngay sau lễ khai mạc, các trận đấu ở nội dung đồng đội nam và nữ tiếp tục diễn ra sôi nổi, hấp dẫn và đầy kịch tính.